Thuế. Thủ tướng Anh bước đầu vượt qua khó khăn nội bộ.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày thứ hai, kỳ họp lần thứ 9 Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 9, câu chuyện đất công của thành phố đã nóng nghị trường.

Tờ trình của chính quyền thành phố Đà Nẵng, các dự án trên cần cấp thiết thu hồi đất để phục vụ mục đích công cộng như công viên, quảng trường, bãi tắm, lối xuống biển, cảng biển. Chiều qua ngày 11 tháng 7, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Thuận đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin chính thức liên quan đến vụ việc các đối tượng gây rối tại Bình Thuận vào giữa tháng 6 vừa qua.
Tại buổi họp báo, Ban tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Thuận cho biết, trong hai đêm mùng 10 và 11 tháng 6, có hơn 400 đối tượng tập trung trước cổng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận có hành vi quá khích, gây rối trước cổng Ủy ban Nhân dân tỉnh, trong đó số lượng người dân hiếu kỳ tập trung theo dõi rất đông.
Các đối tượng quá khích đã đập phá làm hư hỏng nhiều hạng mục công trình của Ủy ban Nhân dân và Sở Kế hoạch Đầu tư, đốt phá 3 xe ô tô và 20 xe máy.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 200 đối tượng quá khích, manh động, tạm giữ 218 phương tiện các loại phục vụ điều tra.
Tại quốc lộ 1A khu vực thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong và xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình, trong ngày 10 tháng 6 có hơn 500 đối tượng quá khích gây rối trên quốc lộ 1A, làm tắc nghẽn giao thông, dùng gạch đá chống đối lực lượng chức năng.
Đến khoảng 23 giờ 20 phút cùng ngày, các lực lượng chức năng mới giải tán được đám đông.
Trưa ngày 11 tháng 6, các đối tượng quá khích tiếp tục dùng gạch đá tấn công lực lượng cơ động tại khu vực này, đốt cháy 10 xe ô tô, đập phá và làm hư hỏng 5 xe mô tô và 16 xe ô tô khác.
Qua khai thác, các đối tượng thừa nhận do có người cho tiền để tham gia gây dối.
Theo Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Thuận, việc lôi kéo người dân tham gia biểu tình gây rối an ninh trật tự tại địa phương trong những ngày qua là do các đối tượng phản động chống đối gây ra.
Công an tỉnh vẫn đang tập trung lực lượng truy tìm số đối tượng cầm đầu, chủ mưu để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với dự báo thời tiết năm 2018 còn nhiều diễn biến bất thường, có thể xảy ra mưa bão trên diện rộng. Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã lên phương án sẵn sàng ứng phó với thiên tai để bảo đảm an toàn cho người dân và hệ thống điện ở mức cao nhất.
Trong những năm gần đây, tình hình thiên tai có nhiều diễn biến phức tạp.
Năm 2018 được dự báo bão.
Và áp thấp nhiệt đới sẽ xuất hiện nhiều và sớm hơn trung bình so với mọi năm.
Do đó, mưa lũ lớn có thể gây úng lụt tại các vùng trũng trên một số địa bàn tại Hà Nội, đặc biệt là những khu vực đã từng xảy ra sự cố ngập úng như huyện Chương Mỹ, Hà Nội trong năm.
Năm 2017, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các công ty điện lực trực thuộc tích cực, chủ động xử lý dứt điểm vi phạm hành lang an toàn lưới điện, rà soát toàn bộ các khu vực trũng thấp có nguy cơ ngập úng khi mưa to, đồng thời đưa ra các phương án bảo đảm an toàn điện trong diễn biến thời tiết xấu.
Hiện nay thì năm 2017 thì Chương Mỹ đã hứng chịu cái trận lụt cũng như là ngập do đê sông Bùi bị nước tràn qua.
Rút kinh nghiệm từ hồi đó chúng tôi đã xây dựng những kịch bản nó sâu sắc hơn.
Rộng rãi hơn, tình huống nó nhiều hơn.
Và đến giờ này thì chúng tôi khẳng định là công ty điện lực đảm bảo đủ chỉ huy, nhân lực, vật lực cũng như là phương án kịch bản để đáp ứng yêu cầu khi mà lụt bão xảy ra.
Không chỉ vậy, các đơn vị điện lực còn tập trung thực hiện xác định những sự cố về điện gây gián đoạn trong việc cung cấp điện, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, nguy hiểm đến tính mạng và tài sản của người dân, doanh nghiệp.
Đồng thời EVN Hà Nội đã chủ động các phương án, kịch bản chuẩn bị ứng phó với sự khắc nghiệt của thiên tai.
Về cấp điện thì chúng tôi đã yêu cầu các công ty lực thành viên thống kê tất cả những trạm bơm tiêu úng cho địa bàn thành phố để có những cái phương án cấp điện đảm bảo là khi có thiên tai xảy ra thì ưu tiên việc cấp điện cho toàn bộ các trạm tiêu úng.
Thứ hai là những cái phụ tải quan trọng, những cái đầu não của thành phố như Ủy ban phòng chống thiên tai của thành phố cũng như các cấp quận huyện thì chúng tôi đều có cái phương án cấp điện dự phòng để khi xảy ra thiên tai thì đảm bảo cái hoạt động thông suốt.
Cùng với việc chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện vật tư, phương án khắc phục nếu sự cố xảy ra, EVN Hà Nội cũng khuyến cáo trước khi mưa lũ, đề nghị người dân phối hợp với ngành điện giằng chống lại nhà cửa, kiểm tra hệ thống điện do người dân quản lý, đường dây kéo về nhà, công tơ điện.
Khi có mưa bão, ngập nước, chủ động ngắt aptomat trong nhà. Bên cạnh đó, ngành điện sẽ có giải pháp cắt điện toàn bộ các trạm biến áp.
Ngoài ra, mưa bão nếu gây thiệt hại đứt dây, đề nghị người dân cô lập khu vực lưới điện đang bị hư hỏng và báo ngay với ngành điện để xử lý và khắc phục.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Việt Nam phát triển nghề cá có trách nhiệm và bền vững. Những
Con đường ý đảng lòng dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 7, kỳ họp lần thứ 33 của Ủy ban Nghề cá Cô Phi được tổ chức tại trụ sở của FAO tại Rome, thủ đô Italy.
Tham dự kỳ họp lần này, đại diện đoàn Việt Nam khẳng định Việt Nam đang thực hiện nhiều chính sách để phát triển nghề cá có trách nhiệm và bền vững.
Ngoài việc cập nhật, trao đổi thông tin mới nhất liên quan đến nghề.

Họp lần này cũng trao đổi rất nhiều vấn đề liên quan đến khai thác bất hợp pháp, không khai báo hoặc khai báo không đầy đủ IUU.
Đây là một cái nét rất là tích cực của chính phủ Việt Nam.
Và cũng là lần đầu tiên mà Việt Nam tham gia một cái hiệp định có một cái tính cách pháp lý ràng buộc cao nhất đối với nghề cá.
Và cái hiệp định này cũng thể hiện được cái thực thi tốt nhất về.
Hiệp định về biện pháp quốc gia có cảng với mục đích ngăn chặn chống lại khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định được FAO thông qua vào tháng 11 năm 2009 cho đến tháng 5 năm hai nghìn.
Đã có 54 quốc gia và Liên minh EU tham gia, trong đó EU, Mỹ và Nhật Bản là những thị trường xuất khẩu quan trọng.
Đối với ngành đánh bắt hải sản tự nhiên của Việt Nam.
Để thực hiện các cam kết hướng đến phát triển nghề cá có trách nhiệm và bền vững.
Trước mắt, nghề cá Việt Nam còn rất nhiều việc phải làm.
Có ba cái thách thức lớn khi mà Việt Nam tham gia cái hiệp định về các cái biện pháp của quốc gia có cảng ấy.
Thứ nhất là về khung pháp lý thì chúng ta phải nội hóa các quy định của hiệp định.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải tổ chức kiểm soát tốt cái tàu cá nước ngoài vận chuyển hàng hải sản.
Khi mà nhập cảng của chúng ta.
Vấn đề thứ ba là chúng ta phải làm tốt cái công tác giám sát tàu cá hoạt động trên biển.
Thông tin về việc Việt Nam tham gia Hiệp định về Biện pháp Quốc gia có cảng PSMA.
Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO đã nhận được sự phản ứng hết sức tích cực của.
Ủy ban nghề cá COFI thuộc FAO và dư luận quốc tế.
Thể hiện cam kết và trách nhiệm của Việt Nam trong việc phát triển nghề cá một cách bền vững.
Khi thị trường ngày càng khắt khe.
Mô hình sản xuất kinh tế hộ gia đình theo đó cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Về đầu ra sản phẩm cũng như giá cả.
Trước thực trạng này, một số cơ sở sản xuất đã tìm hướng đi mới.
Để chủ động thị trường cũng như nâng cao giá trị.
Cá thát lát rút xương là một trong những sản phẩm điển hình cho hướng đi mới.
Mang lại hiệu quả cho người dân ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Giống gắn bó với nghề chăn nuôi cá thác lát thương phẩm nhiều năm qua.
Hơn ai hết, anh Nguyễn Hữu Tuấn, chủ cơ sở cá thác lát rút xương Tuấn Cường.
Xã Phú Thuận B, quyện Hồng Ngự, luôn trăn trở về đầu ra cá thương phẩm.
Điệp khúc được mùa mất giá vẫn thường xuyên diễn ra.
Sau hơn 3 tháng nghiên cứu, anh Tuấn quyết định cho ra mắt sản phẩm cá thác lát rút xương.
Mang thương hiệu Tuấn Cường, vừa loại bỏ xương ra khỏi thịt cá.
Vừa nâng cao giá trị sản phẩm và chủ động đầu ra so với trước.
Cơ sở Tuấn Cường đã quyết định là khởi nghiệp từ con cá.
Thác lác để làm sao giải quyết được những cái tồn đọng của cá thác lác thương phẩm.
Của gia đình cũng như là của các hộ dân nuôi ở địa phương.
Tìm những cái giải pháp như thế nào để làm cho sản phẩm con cá thác lác rút xương này.
Bằng cách là cho con cá nhìn thấy đẹp, bắt mắt.
Nói chung là khi mà sau khi mình rút xương thì con cá này nó hoàn toàn là nguyên vẹn.
Và y như hình dạng ban đầu.
Ngoài là nơi thu mua cá nguyên liệu ổn định cho nhiều hộ nuôi trong quyện Hồng Ngự.
Nâng cao giá trị sản phẩm cá thác lát từ 60.000 đồng một ký tăng lên gấp 2,5 lần.
Bên cạnh cơ sở này còn góp phần tạo công ăn việc làm.
Thu nhập ổn định cho hàng chục lao động ở địa phương.
Trước đó thì buôn bán nhỏ ngoài chợ, sau đó thì có cơ sở Tuấn Cường.
Thì vô làm có thu nhập ổn định.
Lương tháng tùy theo tháng, mỗi tháng có khi 3 đến 4.
Triệu. Công chuyện cũng vừa theo sức của mình.
Đây cũng là cái mô hình mới đối với địa phương mà anh Tuấn đã là người đó tiên phong.
Để mà thực hiện cái mô hình này.
Đây là cái mô hình nó mang lại cái hiệu quả kinh tế.
Và một mặt nữa nó giữ vững được cái nguồn con cá thác lát.
Và nó tạo ra được nhiều cái sản phẩm về cá thát lát.
Ở địa phương thì cũng tạo điều kiện cái nguồn sản phẩm.
Được nhiều người biết về cái sản phẩm.
Và một mặt khác thì các giấy tờ thủ tục.
Nếu anh Tuấn mà anh có nhu cầu cần để mà được hỗ trợ thì ở địa phương sẽ hỗ trợ hết mình cho ảnh.
Trong cái việc mà làm các thủ tục hồ sơ nếu mà anh có khó khăn.
Hiện nay cơ sở sản xuất trên 3 tấn thành phẩm mỗi tháng.
Cung ứng các thị trường trong tỉnh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Theo anh Tuấn, hướng tới, cơ sở sẽ tiến hành nuôi cá thương phẩm theo tiêu chuẩn an toàn.
Để đảm bảo cung ứng thực phẩm sạch.
Chất lượng cho thị trường.
Để tri ân những người có công với cách mạng, phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Hàng năm Thành ủy Sở Lao động Thương binh và Xã hội, các ban ngành đoàn thể của thành phố Đà Nẵng.
Đã có nhiều hoạt động quan tâm chăm sóc và giúp đỡ một cách thiết thực các gia đình chính sách trên địa bàn.
Chỉ còn hơn 10 ngày nữa, ngôi nhà này dự kiến sẽ được hoàn thành.
Gia đình cựu tù yêu nước Võ Thị Tề ở tổ 19 phường Xuân Hòa, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng chuyển vào sinh sống.
Với kinh phí hỗ trợ 60 triệu đồng của chính quyền, các đoàn thể tại địa phương, ngôi nhà sắp hoàn tất.
Là món quà ý nghĩa đối với người có công với cách mạng nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Trừ có cái chỗ ở nhà, có cái nhà ở thì che nắng che mưa cũng đỡ rồi.
Cái điều là cũng quan tâm với Đảng, nhà nước quan tâm tới bản thân.
Mình cực khổ hồn mô trừ trừ quan tâm tới thì mình cũng cảm ơn. Nhưng.
Đảng với nhà nước cũng giúp đỡ cho tổ.

chỉ tính riêng từ đầu năm hai nghìn mười tám đến nay tại quận thanh khê đã có hai trăm sáu mươi tám hộ gia đình
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2018 đến nay, tại quận Thanh Khê đã có 260.

Đó có 62 nhà được xây mới và 206 nhà được sửa chữa với tổng kinh phí hơn 8 tỷ đồng.
Kỷ niệm 71 năm ngày Thương binh Liệt sĩ thì thành phố cũng đã trích từ.
Thành phố thì cái quà của Chủ tịch nước vừa qua, Chủ tịch nước cũng đã có quyết định tặng quà vào dịp kỷ niệm 71 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có khoảng 21, 24 ngàn cái đối tượng sẽ được hưởng cái quà của Chủ tịch nước với tổng kinh phí hơn 5,5 tỷ đồng.
Hiện toàn thành phố Đà Nẵng có 26.000 gia đình chính sách, trong đó có gần 200 mẹ Việt Nam anh hùng còn sống và được chăm sóc phụng dưỡng thường xuyên.
Những hoạt động này không chỉ giúp các gia đình chính sách vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và vươn lên phát triển kinh tế.
Mà còn thể hiện sự tri ân, phát huy đạo lý, truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây của dân tộc ta.
Trong khi tư tưởng không muốn thoát nghèo để tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của nhà nước vẫn còn khá phổ biến.
Trong suy nghĩ của nhiều người dân ở các xã vùng sâu vùng xa của tỉnh Lào Cai, thì tại xã Tả Phìn, huyện Sapa.
Những năm trở lại đây, không cần đến sự vận động của chính quyền, nhiều hộ dân đã chủ động viết đơn xin ra khỏi diện hộ nghèo.
Từ khi ra ở riêng đã hơn 5 năm, dù cố gắng làm ăn, nhưng gia đình anh Lý Quẩy Tình vẫn nằm trong diện hộ nghèo.
Mặc dù vậy, đầu năm nay, anh Tình đã quyết định viết đơn để xin thoát nghèo, ra khỏi danh sách hộ nghèo.
Đồng nghĩa với việc sẽ khó khăn hơn bởi thiếu đi các khoản hỗ trợ.
Tuy nhiên, anh Tình tin tưởng đây là một quyết định đúng đắn.
Là cơ hội để gia đình anh xóa bỏ mặc cảm, có thêm động lực vươn lên trong cuộc sống. Ở đây lâu lắm rồi không muốn ở nữa, xin ra. Thấy ngại lắm. Đều không có chân tay đầy đủ nhưng mà người ta làm được.
Năm nay, thôn Tà Chải có 14 hộ chủ động viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Trong đó không chỉ có những thanh niên như anh Tình mà còn có cả những người cao tuổi cũng ủng hộ tư tưởng này.
Động viên con cháu chủ động để thoát khỏi cái đói.
Cái nghèo đã đeo đuổi từ bao năm nay.
Có người là không làm được, ăn suốt mãi của nhà nước thì không hay mấy. Đấy, thì cái gì thì mình để góp vào cho nhà nước thôi, còn là đi lấy của nhà nước ăn thì có là ngại. Cái gì trâu bò khắc bỏ tiền túi mua được. Bây giờ thì họ lười không làm thì bảo nghèo, chứng tỏ là lười thôi. Năm 2017, Tả Phìn có 70 hộ làm đơn thì 80% trong số đó đã thoát nghèo thành công.
Năm 2018, có thêm 60 hộ dân nữa tiếp tục đăng ký ra khỏi hộ nghèo.
Sẽ phải chờ đến cuối năm khi tiến hành xét duyệt thì các hộ dân mới được công nhận thoát nghèo.
Tuy nhiên, để ủng hộ quyết tâm này, chính quyền địa phương đã tiến hành kêu gọi các nguồn lực xã hội tham gia hỗ trợ.
Để người dân có thêm điều kiện phát triển kinh tế.
Riêng về cái thoát nghèo này thì nhà nước cũng chỉ hỗ trợ một phần nào thôi.
Thì cũng đề nghị là các hộ dân người ta phải có cái đối ứng.
Đấy, tức là một con bò 16 triệu.
Thì nhà nước chỉ giảm 10 triệu, còn lại là dân phải đối ứng 55 triệu đến 6 triệu.
Tư tưởng trông chờ, ỷ lại vào chính sách hỗ trợ của nhà nước đã và đang dần được đẩy lùi.
Tại thôn bản vùng cao của tỉnh Lào Cai.
Đây thực sự là nhân tố quan trọng trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Khi mặc cảm về đói nghèo được xóa bỏ, đó sẽ là nguồn lực mạnh mẽ.
Để bà con vươn lên thoát nghèo một cách hiệu quả và thực chất.
Những con đường bê tông đến các thôn bản vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Được hình thành.
Đã làm cho người dân thỏa lòng mong ước bao lâu nay.
Những con đường này đang mang lại sức sống mới, một diện mạo mới cho đời sống.
Của bà con nhân dân ở vùng cao tỉnh Yên Bái.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Thôn Bùn Giao, Đam Một và Phù Lá là những thôn đặc biệt khó khăn.
Của xã Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Hầu hết các hộ dân trong thôn đều thuộc diện nghèo và cận nghèo.
Những năm trước đây, người dân đi lại trên các tuyến đường liên thôn này rất khó khăn.
Giờ thay vào đó là những con đường bê tông hóa sạch đẹp.
Tạo thuận lợi hơn cho người đi lại, giao thương, buôn bán của bà con nơi đây.
Bây giờ có đường bê tông đi lại dễ hơn rồi.
Trẻ con, người già xuống chợ, đưa con đi khám bệnh không mất nhiều thời gian.
Và không bị trượt ngã nữa.
Con đường này, người dân chúng tôi đã mơ ước từ rất nhiều năm nay rồi.
Có đường bê tông, đời sống của người dân nơi đây như mở ra một trang mới.
Các lĩnh vực kinh tế xã hội đều phát triển nhanh và bền vững.
Các em học sinh đến trường cũng thuận lợi hơn. Đấy, thì có con đường này vào thì bà con nhân dân đi lại rất là thuận tiện, nhất là về.
Thời nữa là vận chuyển hàng hóa bán thì cũng có một cái gì đó giá cả nó sẽ tăng lên so với khi chưa có đường. Trong kế hoạch phát triển đường giao thông nông thôn năm hai nghìn.
Huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã quyết định phân bổ nguồn vốn ngân sách làm đường.
Bê tông với chiều rộng 1 m và dày 12 cm để giải quyết vấn đề đi lại của các thôn bản.
Cái ưu điểm của cái tuyến đường đặc thù là tức là về cái cơ cấu đầu tư.
Suất đầu tư sẽ thấp hơn những tuyến đường cơ bản khác.
Tôi tin chắc là sau khi mà triển khai xong được những cái tuyến đường đặc thù 1 mét này.
Sẽ nhận được sự ủng hộ của bà con nhân dân trên địa bàn huyện.
Từ những con đường bê tông hóa này sẽ tạo đà cho nỗ lực xóa đói giảm nghèo.
Là động lực mạnh mẽ, góp phần đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái trong những năm tiếp theo.
Trong phần tin quốc tế, Thượng viện Mỹ khẳng định quyền hạn về chính sách thuế.
Thủ tướng Anh bước đầu vượt qua khó khăn nội bộ.
Thưa quý vị, Mỹ vừa hối thúc Tổ chức Thương mại Thế giới WTO cập nhật quy định để giải quyết những khiếu nại.
Về các chính sách công nghiệp của Trung Quốc mà phía Washington cho rằng gây tổn hại đến các nước khác.
Đồng thời đề nghị tổ chức này xem xét lại tập quán thương mại của Bắc Kinh.
Trong tuyên bố, đại diện của Mỹ tại WTO đã cáo buộc Trung Quốc gây ra tổn hại nghiêm trọng.
Cho các đối tác WTO khi không tuân thủ những quy định về thương mại tự do.
Theo Washington, vấn đề này không thể trì hoãn và cần được WTO và các thể chế khác giải quyết.
Mỹ nhấn mạnh Trung Quốc đã lợi dụng tư cách thành viên trong WTO để hưởng lợi từ các quốc gia khác.
Và nếu vấn đề này không được giải quyết sẽ làm tổn hại đến WTO.
Trong báo cáo trình lên WTO trước đó, Trung Quốc khẳng định luôn ủng hộ thương mại tự do.
Kể từ khi gia nhập tổ chức vào năm 2001 và tuân thủ đầy đủ các cam kết.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Mỹ bất ngờ công bố danh sách hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
trị giá đến 200 tỷ đô la Mỹ sẽ bị đánh thuế sớm nhất là trong tháng 9 tới.
Trung Quốc chỉ trích động thái của Mỹ là hoàn toàn không thể chấp nhận.
Đồng thời khẳng định Bắc Kinh sẽ có biện pháp đáp trả.
Thượng viện Mỹ vừa thông qua một biện pháp giúp Quốc hội Mỹ tái khẳng định quyền hạn của mình.
Về thuế quan trong bối cảnh có nhiều lo ngại về chiến lược thuế quan của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Trong một cuộc bỏ phiếu với tỷ lệ 80-11, các thượng nghị sĩ Mỹ đã thông qua giải pháp thương mại.
Không ràng buộc, giúp Quốc hội có vai trò lớn hơn về thuế quan được áp dụng vì những lý do an ninh quốc gia.
Được gọi là mục 232 của luật thương mại.
Tỷ lệ phiếu ủng hộ áp đảo cho thấy mối quan tâm sâu sắc của Quốc hội Mỹ đối với chính sách thuế quan.
Mà Tổng thống Donald Trump thực hiện trong mấy tháng gần đây đối với Trung Quốc.
Cũng như các đối tác thương mại khác là Canada, các nước châu Âu và Mexico.
Mặc dù nghị quyết không giải quyết các mức thuế cụ thể, nhưng động thái này được đưa ra một ngày.
Sau khi chính quyền Tổng thống Trump thông báo sẽ áp mức thuế 10% đối với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa.
Của Trung Quốc vào tháng 9 tới.
Trước đó, trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Trump cho rằng người dân Mỹ nên kiên nhẫn.
Với chính sách thuế quan của ông bởi ông đang cố gắng giúp các nông dân Mỹ có được thỏa thuận tốt hơn.
Đức vừa lên tiếng phản bác cáo buộc của Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng Đức đang bị Nga kiểm soát.
Cũng như trở thành tù nhân của các nguồn cung năng lượng từ Nga và chậm chạp trong việc tăng chi tiêu quốc phòng.
Phát biểu với các phóng viên bên lề hội nghị thượng đỉnh NATO ở Bruxelles của Bỉ.
Ngoại trưởng Đức Heiko Maas cho rằng Đức không phải tù nhân của Nga hay Mỹ.
Ông cho biết nước này đang lên kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng lên 80% vào năm 2024.
Trước đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng khẳng định nước này độc lập trong chính sách.
Trong khi đó, bên lề hội nghị thượng đỉnh NATO, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có cuộc gặp.
Với Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung sau cuộc gặp, Tổng thống Trump khẳng định có mối quan hệ tốt đẹp.
Với Thủ tướng Merkel và nước Đức.
Ông đánh giá cuộc gặp đã diễn ra tốt đẹp, đồng thời cho biết đã thảo luận về vấn đề chi tiêu quân sự.
Thương mại và đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc của Nga với Thủ tướng Merkel.
Tổng thống Mỹ bày tỏ tin tưởng thương mại hai nước sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Liên quan đến tiến trình Brexit, việc có tới 6 quan chức chính phủ liên tục từ chức.
Trong vòng chưa đầy một tháng để phản đối kế hoạch Brexit bị coi là quá mềm.
Đã gây bất lợi cho uy tín của Thủ tướng Anh Theresa May.
Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng bà May đang dần ổn định được tình hình.
Chính phủ không sụp đổ như lo ngại và làn sóng từ chức hàng loạt của các thành viên nội các đã không xảy ra.
Về mặt lý thuyết, việc có tới 6 quan chức các cấp liên tục xin từ chức.
Trong đó đáng chú ý có Ngoại trưởng Boris Johnson và Bộ trưởng phụ trách Brexit David Davis.
Có thể làm gia tăng sức ép để Thủ tướng Theresa May phải từ chức.
Hoặc buộc bà phải thay đổi lập trường về kế hoạch Brexit.
Tuy nhiên, trên thực tế, không có dấu hiệu gì.
Cho thấy sẽ tiếp tục có những quan chức khác trong nội các nộp đơn từ chức trong thời gian ngắn sắp tới.
Giới phân tích nhận định rằng bà May có thể tiếp tục vượt qua cuộc khủng hoảng nội các mới nhất.
Dù phản đối bà May, phe nổi loạn trong đảng bảo thủ cũng thừa hiểu.
Chưa có gương mặt thay thế nào ngoài bà May có thể thông qua bất kỳ một hình thức Brexit nào.
Đây cũng là lý do các cuộc từ chức quy mô lớn sẽ không xảy ra.
Và bà May có thể tiếp tục tại vị ít ra là đến hết kỳ nghỉ hè của Quốc hội Anh.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Vừa cho biết nước này sẵn sàng mở rộng vai trò lãnh đạo của mình.
Trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Bằng việc dẫn đầu sứ mệnh đào tạo mới của NATO tại Iraq ngay trong năm đầu tiên.
Phát biểu tại thủ đô Bruxelles của Bỉ nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau khẳng định sứ mệnh đào tạo mới của NATO tại Iraq.
Là bước đi tất yếu tiếp theo của Canada khi NATO tiếp tục đẩy mạnh thành công.
Cuộc chiến chống lại tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng IS để giúp Iraq xây dựng năng lực thể chế.
Tạo nền tảng cho hòa bình ổn định lâu dài.
Cũng theo Thủ tướng Trudeau, sứ mệnh mới của Canada tại Iraq sẽ bổ sung cho những nỗ lực.
Đang được Liên minh quốc tế chống IS tiến hành.
Theo kế hoạch, Canada sẽ đảm nhận vai trò lãnh đạo huấn luyện tại Iraq.
Từ mùa thu năm 2018 đến mùa thu hai nghìn.
Nhiệm vụ chính của Canada là lãnh đạo và phối hợp với binh sĩ các nước.
Đối tác huấn luyện các lực lượng an ninh sở tại và hỗ trợ Iraq xây dựng bộ máy an ninh quốc gia hiệu quả hơn.
Những cây kẹo ngọt kem khổng lồ trong màu hồng chủ đạo.
Bảo tàng hạnh phúc đầu tiên trên thế giới đã đem lại cho du khách một không gian hoàn toàn mới.
Khi đến với thủ đô Lisbon của Bồ Đào Nha.
Mời quý vị và các bạn cùng tham quan bảo tàng hạnh phúc này qua một phóng sự ngắn sau đây.
Bước chân vào bảo tàng, đầu tiên là không gian sắc hồng choáng ngợp, đủ các khối màu đậm nhạt.
Tô điểm cho sắc màu đó là mô hình những cây kẹo, chiếc kem, bánh ngọt.
Bảo tàng này được sáng lập với mong muốn.
Mang lại cho du khách, đặc biệt là các bạn nhỏ, những giây phút ngọt ngào hạnh phúc.
Chúng tôi muốn tạo ra một bảo tàng thế hệ mới, sáng tạo và đột phá.
Bảo tàng đã được đông đảo khách du lịch biết đến qua mạng xã hội, các kênh truyền thông thân thiện.
Triển lãm có 8 khu vực khác nhau để du khách tham quan và trải nghiệm.
Một điểm mới lạ khác nữa là bảo tàng luôn tích hợp công nghệ mới vào các trò chơi giải trí tại đây.
Chúng tôi còn có rất nhiều trò chơi độc đáo tại đây.
Du khách có vẻ thích thú với kính thực tế ảo.
Các nhà sáng lập của Bảo tàng Hạnh phúc đã nảy sinh ý tưởng khi được chiêm ngưỡng một mô hình tương tự tại Mỹ.
Triển lãm này sau khi mở ra ở châu Âu đã tạo nên một làn sóng mới trong giới trẻ.
Hiện nay, bảo tàng vẫn đang mở cửa cho du khách tham quan cho tới tháng 8.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.